Xuyên, tỉnh Sóc Trăng là địa phương có đông đồng bào dân tộc thiểu số, trong đó dân tộc Khmer có 53.273 người, chiếm trên 30.
Truyền, vận động, luôn tiên phong gương mẫu trong các phong trào thi đua, đưa đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đến với đồng bào các dân tộc thiểu số được thuận lợi, hiệu quả hơn.
Qua đó góp phần tích cực vào ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tạo nền tảng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Thông qua các cái cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước của Mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội trên địa bàn tỉnh.
Phải nói là đồng bào rất là tham gia tích cực vào cái việc chăm lo phát triển kinh tế gia đình.
Rồi tham gia chăm lo vào cái cộng đồng khu dân cư của mình.
Đặc biệt là đóng góp cái xây dựng về cái nông thôn mới.
Ví dụ là có cái hiến đất để xây trường học, hiến đất để làm đường giao thông nông thôn, vân vân.
Thì phải nói là.
Cái này là trong vùng đồng bào dân tộc, nhiều bà con thì cũng có rất là tích cực tham gia vào cái này.
Để có được đội ngũ cán bộ đủ trình độ, năng lực và phẩm chất trong đồng bào dân tộc.
Thời gian qua, Sóc Trăng đặc biệt chú ý đến công tác đào tạo và bồi dưỡng nguồn nhân lực.
Ngoài ra, để chính sách đào tạo nguồn nhân lực đảm bảo tính lâu dài, bền dững.
Sóc Trăng còn chú trọng đến việc xây dựng các cơ sở đào tạo.
Cụ thể như các trường nội trú, trường bổ túc văn hóa Pali trung cấp Nam Bộ.
Từ đó con em đồng bào Khmer đến trường ngày càng đông.
Trình độ văn hóa trong cộng đồng dân cư, đồng bào dân tộc ngày càng được nâng lên.
Hiện nay cán bộ công chức viên chức người dân tộc thiểu số giữ ngạch chuyên viên cao cấp là 2 trong số 14 người.
Ngạch chuyên viên chính hoặc tương đương là 69 trong số 2.680 người.
Trình độ chuyên môn người dân tộc thiểu số tiến sĩ là 2 trên 17 người.
Thạc sĩ là 129 trên 706 người.
đại học là hai tám trăm mười trên mười sáu ba trăm linh người
Trên 16.344 người.
Cao đẳng là 1.285 trên 3.247 người.
Trung cấp là 1.571 trên 4.787 người.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước ban hành nhiều chủ trương chính sách đầu tư vào vùng dân tộc thiểu số.
Như chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền dững.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chính sách đặc thù hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dùng dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn.
Chính sách hỗ trợ đất ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt, giải quyết việc làm cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính sách hỗ trợ trực tiếp cho người dân thuộc hộ nghèo ở vùng khó khăn.
Đề án tăng cường hợp tác quốc tế về hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Dự án hỗ trợ xây dựng và cung cấp trang thiết bị y tế.
Và hầu hết các chính sách trên đều đến từng hộ cá nhân trong đồng bào dân tộc.
Sóc Trăng đã thay đổi từng ngày, bộ mặt nông thôn ngày thêm khởi sắc.
Đời sống của nhân dân trong tỉnh nói chung, đồng bào dân tộc thiểu số nói riêng được cải thiện.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 2 đến 3% một năm, trong đó tỷ lệ hộ nghèo đồng bào dân tộc thiểu số giảm trên 4% một năm.
Cơ sở hạ tầng như điện, đường, trường, trạm được nâng cấp và đầu tư xây mới.
Lĩnh vực giáo dục, y tế, văn hóa có nhiều chuyển biến tích cực.
Thông qua việc triển khai thực hiện các chính sách đã làm thay đổi căn bản suy nghĩ, nhận thức của đồng bào dân tộc.
Đồng bào dân tộc được tiếp cận với các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Từng bước xóa bỏ tập quán canh tác lạc hậu, nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống, dương lên làm giàu.
Nếu mà gặp cán bộ người Khmer tiếp xúc với tụi tôi thì rất là mừng.
Và hai nữa coi như là dễ để mà tiếp thu rồi truyền đạt qua lại.
Rồi chủ trương chính sách, đường lối của nhà nước.
Đó thì cái người Khmer người ta hướng dẫn cho mình sẽ hiểu biết nhiều hơn.
Có xuống hoài á, cán bộ huyện, nhằm khi có cán bộ tỉnh xuống nữa.
Mình chỉ đạo rồi có cho mình là trồng gì đó ra làm sao đó.
Tôi cảm ơn chính quyền địa phương giúp đỡ người dân, cho dân làm ăn cho nó đạt hiệu quả lên.
Bên cạnh đó, tỉnh Sóc Trăng còn tập trung xây dựng tổ chức bộ máy và đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội trong vùng đồng bào dân tộc.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác phát triển đảng trong vùng đồng bào dân tộc.
Củng cố phát huy vai trò của hội đoàn kết sư sãi yêu nước các cấp.
Xây dựng đội ngũ lực lượng cốt cán có quy tính, làm hạt nhân trong công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Đến nay, cán bộ chủ chốt là người Khmer ở các cấp đã phát huy được sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Là một cán bộ đảng viên, rồi là công an nhân viên ấp Cần Đước.
Mình hiểu rõ tầm quan trọng của mình là phải biết giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Mình cũng nghĩ mình cũng là đồng bào dân tộc Khmer, mình cũng thường xuyên xuống vận động thanh niên để làm tốt.
Đừng có vi phạm pháp luật.
Mà mình biết chủ trương pháp luật, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đề ra mình phải tuyên truyền cho bà con am hiểu về pháp luật đó.
Như về kinh tế nè, về an sinh xã hội nè, bạo lực gia đình nè, bạo lực trẻ em này nọ kia nè.
Mình đảng viên là mình biết trước dân, mình phải triển khai cho dân biết, dân hiểu, dân biết, dân làm, dân kiểm tra.
Cái sự tâm huyết với cái sự hài lòng rất là cao.
Khi mà mình hiến một phần đó để cho nhà nước.
Để khi mà nhà nước mà xây được một cái trường mầm non.
Cũng như cái trường Vĩnh Tân 1 đó để cho học sinh đi đến trường.
Trong khi đó là học sinh rất là xa.
Khi mà đến trường đây thì khi mà trường này cất xong.
Thì học sinh sẽ đi gần hơn so với đợt trước.
Đó là tôi rất là hài lòng.
Từ thực tiễn ở nhiều địa phương trong tỉnh cho thấy.
Việc phát triển đảng viên là người dân tộc thiểu số.
Sẽ góp phần thực hiện tốt công tác dân dận.
Theo đó còn làm tăng sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các chủ trương.
Chính sách của Đảng, nhà nước liên quan đến dùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tập trung thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn đảng.
Chú trọng công tác bồi dưỡng nguồn, phát triển đảng viên là người tại chỗ.
Nhất là tại các ấp chưa có đảng viên, có ít đảng viên là người dân tộc thiểu số.
Và tiếp tục tăng cường giải pháp đưa cán bộ đảng viên là người địa phương.
Có kinh nghiệm trong công tác đảng, về cơ sở, làm nồng cốt trong các phong trào thi đua.
Thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trong tình hình mới.